Sau gần một năm gia nhập thị trường bán lẻ Việt Nam, đến nay đã có 30 doanh nghiệp vừa và nhỏ nước ta đang bán các mặt hàng trên Amazon.
Theo Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương, năm 2019, Cục đã hỗ trợ trên 10.000 lượt doanh nghiệp tham gia.
Thu hút 1,5 triệu lượt khách tham quan mua sắm, trong đó có gần 100.000 lượt giao dịch thương mại.
Trong năm 2019, Cục Xúc tiến Thương mại đã phối hợp với Amazon Global Selling.
Triển khai chương trình xúc tiến xuất khẩu thông qua thương mại điện tử Amazon và lựa chọn được 105 doanh nghiệp.
Để hỗ trợ hướng dẫn tạo tài khoản, tạo trang chi tiết cho sản phẩm quảng cáo trên nền tảng thương mại điện tử của Amazon cũng như thông tin thị trường.
Hiện nay đã có 83 doanh nghiệp mở được tài khoản trên Amazon.
Trong đó có 30 doanh nghiệp đã bán được hàng thông qua giải pháp thương mại điện tử Amazon với thương hiệu hàng hóa của các doanh nghiệp Việt Nam.